Cá là một trong những loại thực phẩm rất tốt cho sức khỏe.
Đặc biệt, cá là nguồn cung cấp omega 3, một loại axit béo có lợi cho sức khỏe.
Không chỉ vậy, món ăn này cũng rất hiệu quả với những người hay đau nhức xương khớp khi trời lạnh.
Không ít người gặp tình trạng đau nhức các khớp xương với nguyên nhân từ bên ngoài như là trời lạnh, dầm mưa.
Theo y học cổ truyền, việc điều trị bệnh dạng này thường kết hợp thuốc và phương pháp giảm đau.
Như là ôn châm, điện châm, bấm huyệt, xoa bóp với dầu gừng hoặc dầu ngải diệp.
Chườm ấm bằng túi chườm thảo dược, xông thuốc, ngâm chân thảo dược hoặc cấy chỉ quang châm.
Ngoài ra, một chế độ ăn uống và vận động phù hợp sẽ giúp phòng ngừa, hỗ trợ cải thiện tình trạng bệnh rất hiệu quả.
Các chuyên gia đã khuyến cáo trong một tuần nên có ít nhất hai bữa ăn có món cá hoặc nhiều hơn.
Giúp dự phòng bệnh và hỗ trợ điều trị nếu gia đình có người bị đau nhức xương khớp khi chuyển mùa.
Sau đây là một số loại cá bổ dưỡng rất tốt cho người bệnh này như sau.
Thứ nhất, cá lóc, loại cá này vị ngọt bình, khí bình.
Theo các chuyên gia dinh dưỡng, trong 150 g thịt cá lóc sẽ cung cấp khoảng 118 calo.
Và lượng calo này sẽ thay đổi tùy vào món ăn bạn chế biến.
Thịt cá có tác dụng trừ phong thấp, khu phong, thanh nhiệt, bổ khí huyết, bổ gân xương, an thai, hành thủy.
Các món ăn chế biến từ cá lóc tốt cho người bị đau nhức mỏi cơ xương khớp.
Thứ hai, cá rô phi. Theo Đông y thì cá rô phi vị ngọt, tính bình, không độc, tác dụng bổ khí huyết, ích tỳ thận, dưỡng xương khớp.
Loại cá này bổ dưỡng cho người già suy giảm trí nhớ, trẻ em còi cọc chậm lớn, thiếu máu, nhức mỏi, đái tháo đường, tăng huyết áp, suy nhược dùng đều tốt.
Tuy nhiên, cần chú ý khi chế biến và sử dụng vì cá rô phi có nhiều xương nhỏ.
Thứ ba, cá bống. Cá bống là thực phẩm quý và có tác dụng chữa bệnh.
Cá bống giàu protein, ít chất béo, có các vitamin B2, D, E, phốt pho và chất khoáng.
Theo Đông y, táo bống có vị ngọt mặn, tính bình, vào tỳ vị can thận, có tác dụng kiện tỳ ích khí, hòa vị, bổ can thận.
Cá bống được dùng cho những trường hợp cơ thể suy kiệt, yếu mỏi tay chân, ho suyễn, tiêu hóa kém.
Mặt khác, lượng collagen rất phong phú trong cá bống có tác dụng tăng cường sức khỏe và làm đẹp.
Thứ tư, cá lạc.
Theo y học cổ truyền, cá lạc có tên là mạn lệ ngư, vị ngọt, tính bình, không độc, công dụng trừ các thứ độc, chữa phong lở tê thấp, đau nhức lưng, mỏi chân, sát trùng lao.
Còn theo các nhà dinh dưỡng, cà lạc rất bổ dưỡng, chứa nhiều chất béo, calcium, sắt và vitamin A.